Người gác chắn tàu đảm nhận ca trực tại thời điểm đó đã ngủ quên. Các chuyên gia Nga đang thử nghiệm những mẫu đầu tiên của vaccine Sputnik 5 sản xuất tại Ấn Độ, nơi Nga có thỏa thuận với 4 nhà sản xuất lớn. Như vậy, từ năm sau, Ấn Độ sẽ sản xuất khoảng 300 triệu liều vaccine Sputnik 5 của Nga, gần gấp 3 lần con số được thông báo trước đó.
Ấn Độ hiện đang là nước sản xuất vaccine lớn nhất trên thế giới và ngành công nghiệp dược phẩm của nước này đang tăng tốc trong đại dịch COVID-19.
Công ty Hetero Biopharm của Ấn Độ đã thông báo một thỏa thuận.
Với quỹ đầu tư trực tiếp của Nga để sản xuất hơn 100 triệu liều vaccine Sputnik V trong số dự kiến khoảng 300 triệu liều trong năm 2021.
Tên ba công ty khác của Ấn Độ tham gia thỏa thuận hợp tác sản xuất vaccine Sputnik V của Nga vẫn chưa được công bố.
Chính phủ Ấn Độ đang cân nhắc cấp phép sử dụng khẩn cấp ba loại vaccine, trong đó có sản phẩm của hãng AstraZeneca của Anh và Pfizer-BioNTech.
Để có thể sớm triển khai tiêm phòng vaccine tự nguyện tại nước này.
quỹ nhi đồng liên hợp quốc
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết trong năm 2021, mỗi tháng cơ quan này có thể vận chuyển tới 850 tấn hàng hóa.
Bao gồm vaccine ngừa COVID-19 và trang thiết bị bảo quản đi kèm tới 92 nước có thu nhập thấp và trung bình thấp nếu sẵn có một lượng vaccine như vậy.
UNICEF đang làm việc với các hãng hàng không và ngành logistics để được ưu tiên vận chuyển vaccine đi khắp thế giới.
Đặc biệt là tới 92 quốc gia nghèo nhất thế giới.
Dự kiến vaccine ngừa COVID-19 sẽ được ưu tiên vận chuyển trên các chuyến bay.
Thương mại hiện có và các chuyến bay vận tải cũng như huy động một số phương tiện vận tải khác tới các nước nhỏ hoặc gặp khó khăn trong việc tiếp cận.
UNICEF kêu gọi các nước quyên góp 410 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ chi phí vận chuyển vaccine, thuốc điều trị và các công cụ chuẩn đoán trong năm 2020.
Thủ tướng Italia Giuseppe Conte vừa thông báo nước này sẽ được đặt trong tình trạng phong tỏa trên cả nước trong phần lớn giai đoạn Giáng sinh và năm mới sắp tới.
các cửa hàng không thiết yếu
Các cửa hàng không thiết yếu của Italia sẽ phải đóng cửa trong giai đoạn từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 12, 31 tháng 12 đến mùng 3 tháng 1 và mùng 5 đến mùng 6 tháng 1.
Trong những ngày này, người dân chỉ được phép di chuyển giữa các khu vực với lý do làm việc, chăm sóc sức khỏe hoặc khẩn cấp.
Cùng ngày, chính phủ Áo cũng tuyên bố sẽ áp đặt lệnh phong tỏa lần thứ ba sau lễ Giáng sinh.
Những cửa hàng không thiết yếu sẽ phải đóng cửa và chỉ được phép mở cửa trở lại từ ngày 18 tháng 1 năm 2021.